Trả lời câu hỏi của phóng viên về hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên tại Hà Nội.
Người phát ngôn Bộ Ngoại giao Lê Thị Thu Hằng cho biết.
Trong 2 ngày qua, Việt Nam cùng cộng đồng quốc tế theo dõi sát sao hội nghị thượng đỉnh quan trọng.
Hoa Kỳ Triều Tiên tại Hà Nội.
Lập trường nhất quán của Việt Nam là ủng hộ tiến trình hòa bình và phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Tổng thống Hoa Kỳ Donald Trump và Chủ tịch Triều Tiên Kim Jong Un đã khẳng định.
Cuộc gặp gỡ tại Hà Nội là một bước tiến quan trọng trong tiến trình đối thoại giữa hai bên.
Qua đối thoại tại hội nghị thượng đỉnh lần này, lãnh đạo cấp cao nhất của hai bên đã có nhiều nỗ lực tích cực.
Xây dựng trao đổi nhiều vấn đề quan trọng liên quan đến hòa bình, phi hạt nhân hóa bán đảo Triều Tiên.
Là nước chủ nhà hội nghị thượng đỉnh Hoa Kỳ Triều Tiên lần thứ hai.
Việt Nam đã nỗ lực chuẩn bị chú đáo về mọi mặt, bảo đảm an ninh an toàn tuyệt đối cho hội nghị.
Thể hiện rõ đường lối đối ngoại độc lập, tự chủ, hòa bình, hợp tác và phát triển, là thành viên có trách nhiệm trong cộng đồng quốc tế.
Vị thế, vai trò và công tác chuẩn bị tổ chức của nước chủ nhà Việt Nam được lãnh đạo hai nước Hoa Kỳ, Triều Tiên và cộng đồng quốc tế ghi nhận, đánh giá cao.
Việt Nam chia sẻ mong muốn của cộng đồng quốc tế là các bên tiếp tục kiên trì đối thoại.
Giải quyết các vấn đề trên bán đảo Triều Tiên, cũng như thúc đẩy quan hệ giữa Hoa Kỳ và Triều Tiên.
Sẵn sàng tiếp tục đóng vai trò xây dựng, kiến tạo hòa bình, phối hợp thúc đẩy tiến trình hòa bình trên bán đảo Triều Tiên.